Tiếp Tổng Giám đốc điều hành Tập đoàn Đầu tư Dubai, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE.
Al-Sabani vào sáng nay, Thủ tướng khẳng định Việt Nam coi trọng quan hệ hữu nghị tốt đẹp.
Hợp tác nhiều mặt với UAE, đặc biệt là về kinh tế.
Hiện UAE là đối tác thương mại lớn nhất của Việt Nam tại Trung Đông.
Với kim ngạch thương mại hai chiều thường xuyên ở mức khoảng 6 tỷ đô la Mỹ một năm.
Phát biểu tại buổi tiếp, Thủ tướng đánh giá cao việc Tổng Giám đốc điều hành Tập đoàn Đầu tư Dubai.
Nhận lời mời của Thủ tướng đến thăm Việt Nam, tìm hiểu cơ hội kinh doanh.
Đúng 2 tháng kể từ cuộc gặp giữa Thủ tướng với ông tại Davos, Thụy Sĩ.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam đang có một môi trường đầu tư kinh doanh hết sức thuận lợi.
Lượng khách du lịch quốc tế đến Việt Nam đang ngày càng tăng.
Cơ sở vật chất đang ngày càng được đầu tư, hoàn thiện.
Thủ tướng đánh giá vị trí mà tập đoàn dự định đầu tư dự án ở miền Trung là rất lý tưởng.
Vì gần những bờ biển tuyệt vời, có các di sản văn hóa thế giới.
Các sân bay, cảng biển, đường cao tốc quan trọng, có triển vọng thành công rất cao.
Thủ tướng nhấn mạnh, chính phủ và các bộ ngành của Việt Nam rất quan tâm dự án của tập đoàn.
Cũng như mong muốn tập đoàn mở rộng đầu tư ra các lĩnh vực khác như năng lượng.
Thủ tướng cũng mong tập đoàn sớm triển khai dự án đầu tư lớn này và gặt hái nhiều thành công tại Việt Nam.
Ông Saibani cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Chia sẻ sau chuyến tham dự hội nghị WEF Davos.
Tập đoàn đã ngay lập tức cùng với quỹ đầu tư Vinacapital xúc tiến kế hoạch.
Đến Việt Nam tìm hiểu cơ hội hợp tác.
Đoàn đã có những buổi làm việc và thị sát địa điểm.
Dự định đầu tư một dự án tổ hợp nghỉ dưỡng, giải trí quy mô lớn ở Quảng Nam.
Ông cho biết đến Việt Nam để tìm hiểu cơ hội, mở rộng việc làm ăn.
Tìm những đối tác tin cậy ở Việt Nam để làm ăn lâu dài.
Theo ông, đối với việc thu hút khách du lịch quốc tế.
Ấn tượng đầu tiên của du khách khi đến Việt Nam chính là sân bay.
Cơ quan chức năng Việt Nam cần mở thêm các quầy làm thủ tục.
Tạo thuận lợi cho du khách xuất nhập cảnh.
Ông đánh giá Việt Nam có nhiều điều kiện thuận lợi để phát triển du lịch.
Vì người dân hết sức thân thiện, mến khách, đất nước có nhiều thắng cảnh.
Ông cũng bày tỏ UAE có nhiều nhu cầu lớn về lao động.
Do đó mong muốn hợp tác với Việt Nam để đưa người lao động Việt Nam sang làm việc tại UAE.
Nhất là trong lĩnh vực du lịch khách sạn.